Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thành phố sẽ không dẹp hết tất cả các bãi giữ xe mà sẽ điều chỉnh giá gửi xe theo giờ.
Trên cơ sở góp ý của các sở ngành, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đang tính toán bổ sung các quy định quản lý khai thác vỉa hè, lòng đường với mức phí và lệ phí theo giờ, không theo lượt như trước.
Người dân có nhà mặt tiền ở khu vực quận 1 có thể chuyển đổi kinh doanh để hình thành các bãi giữ xe trên cơ sở những khung giá quy định.
Trong tuần này, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm sẽ làm việc với Ủy ban Nhân dân quận 1 để bàn về việc xử lý 48 bãi giữ xe.
Nếu các điểm đậu xe đảm bảo đủ điều kiện an toàn, trật tự an toàn giao thông, có chỗ cho người đi bộ và đảm bảo đủ các cơ chế chính sách thuế, phí, nếu phù hợp sẽ được khai thác trở lại trong thời gian sớm nhất.